Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Tiếp theo là một thông tin vui với người dân tỉnh Tây Ninh.
Sáng ngày 24 tháng 10, ông Nguyễn Tấn Tài, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh cho biết.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh cơ bản đã được kiểm soát.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa và đi lại của người dân giữa Tây Ninh.
Với các tỉnh, thành phố khác nên lực lượng chức năng đã tiến hành tháo gỡ tất cả các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đặt tại các khu vực cửa ngõ ra vào địa bàn.
Ngoài ra, hiện nay người dân ra vào tỉnh cũng không cần phải có giấy xét nghiệm sars cov hai.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh có kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết số 129.
Trên nq gạch cb của chính phủ quy định.
Thích Ấn An.
Toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và quyết định 4800 trên QD gạch bit.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh cho phép mở cửa lại nhiều hoạt động kinh tế, sản xuất kinh doanh, dịch vụ, v v.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.